Liên quan đến vụ án này có hai bị cáo gồm Nguyễn Bá Nhật và Đỗ Văn Thương bị truy tố về tội môi giới hối lộ.
Ngoài ra còn có 3 bị cáo khác bị truy tố về tội đưa hối lộ là Hà Trần Vũ, Mai Văn Học và Nguyễn Thành Tín đều ở thành phố Quảng Ngãi.
Theo cáo trạng, bị cáo Phạm Ngọc Phượng là giám định viên, giám đốc Trung tâm Pháp y tỉnh Quảng Ngãi.
Từ năm 2016 đến năm 2022, Phượng đã lợi dụng chức vụ quyền hạn, nhiều lần nhận tiền qua trung gian từ các bị cáo Nhật và Thương.
Để làm nhiều bản kết luận giám định pháp y về bệnh tật giả, giúp cho các đối tượng đã bị kết án có đủ điều kiện được Tòa án Nhân dân xét hoãn chấp hành án phạt tù.
Ngoài ra, bị cáo Phượng còn nhiều lần làm giả bản kết luận giám định pháp y cho các bị án khác để được hoãn thi hành án.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Phạm Ngọc Phượng 4 năm 6 tháng tù về tội nhận hối lộ.
Nguyễn Bá Nhật, Đỗ Văn Thương mỗi bị cáo 2 năm tù về tội môi giới hối lộ, Hà Trần Vũ 3 năm, Mai Văn Học 1 năm 6 tháng tù và Nguyễn Thành Tín 1 năm 6 tháng tù cùng về tội đưa hối lộ.
Có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, Thái Huỳnh Ngân, giám đốc xí nghiệp công trình công cộng thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương khởi tố và bắt tạm giam.
Cùng với ông Ngân, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương cũng đã khởi tố bà Nguyễn Lệ Hằng, trưởng phòng kế hoạch kỹ thuật của xí nghiệp này nhưng cho tại ngoại.
Theo thông tin ban đầu, trong thời gian làm giám đốc xí nghiệp công trình công cộng thành phố Tân Uyên, ông Ngân đã gây thiệt hại cho nhà nước khoảng 2,5 tỷ đồng liên quan đến hợp đồng vận chuyển rác thải.
Bà Hằng biết chuyện nhưng không tố giác mà nhận tiền bồi dưỡng để cùng giúp sức cho ông Ngân.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh An Giang đang tạm giữ hình sự đối tượng Bình, còn gọi là Hai Bình, chưa rõ họ tên, nhân thân, lai lịch và địa chỉ về hành vi giết người và Phạm Lê Minh Trí, trú tại thành phố Long Xuyên về hành vi cướp tài sản.
Vào khuya ngày 1 tháng 5 tại công viên 8 tháng 3 thuộc phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên đã xảy ra vụ án giết người. Nạn nhân là Phạm Văn Nhật, sống lang thang.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ngày 2 tháng 5, lực lượng công an đã xác định Bình và Trí là hai đối tượng có liên quan.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận Bình, Trí và Nhật đều là những người sống lang thang.
Vào khuya ngày 1 tháng 5, sau khi bàn bạc, Nhật đã ôm chặt Bình để Trí cướp tiền của Bình. Trí sau đó đã bỏ trốn, còn Bình và Nhật tiếp tục đi bộ về công viên 8 tháng 3.
Tại đây Bình đã dùng dao đâm một nhát vào vùng bụng của Nhật khiến Nhật tử vong sau đó.
Thưa quý vị, thời gian qua, tội phạm trộm cắp tài sản vẫn chiếm tỷ lệ cao trong các loại tội phạm.
Ngoài sự liều lĩnh của các đối tượng thì phần lớn các vụ trộm cắp đều xuất phát từ sự chủ quan, thiếu cảnh giác về bảo vệ tài sản của người dân.
Tại địa bàn huyện Chư Pứ, tỉnh Gia Lai vừa xảy ra nhiều vụ trộm cắp tài sản của người dân.
Lực lượng công an đã nhanh chóng vào cuộc để xử lý các vụ việc phức tạp gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Hôm nay, chị Hơ Yai ở làng Plei Thông A, thị trấn Nhân Hòa, huyện Chư Pứ, cùng người hàng xóm đến công an huyện Chư Pứ để nhận lại số hổ tiêu khô trị giá khoảng 1,5 triệu đồng mà kẻ gian đã trộm của nhà chị hôm 4 tháng 3 vừa qua.
Hôm đó mình làm việc sau nhà thì thấy có tiếng động lạ ở trước sân.
Thấy hai tên trộm đang bỏ tiêu vào bao nhưng mình không dám lên tiếng vì quá sợ hãi.
Công an huyện gọi mình lên nhận tiêu, mình rất vui.
Kẻ trộm hồ tiêu nhà chị Hơ Yai là Lương Hoài Nam, chú tại xã Nam Hòa, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên, hiện đang bị tạm giữ tại công an huyện Chư Pứ.
Ngay sau khi thực hiện vụ trộm trên, Nam cùng đồng phạm bị công an xã Gia Ròng phối hợp với công an huyện bắt giữ xử lý.
Huyện Chư Pứ gần đây còn xảy ra một số vụ đột nhập nhà dân trộm cắp tài sản vào ban đêm.
Hầu hết các đối tượng đều mang theo.
Hung khí và sẵn sàng tấn công chống trả nếu bị phát hiện.
Đây là đối tượng Ra Lan Toan, 21 tuổi, chú xã Ia Dreng, huyện Chư Pứ, vừa bị công an huyện bắt giữ để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào đêm 8 tháng 10 năm 2023, Toan cùng đồng bọn đem theo dao phóng lợn lẻn vào nhà ông Bùi Văn Đức ở xã Ia Dreng để lục lọi trộm cắp.
Bị chủ nhà phát hiện chi hô, Toan đâm hai nhát vào vùng miệng ông Đức làm nạn nhân bị thương tích 17%.
Chúng tôi đặt ra hai cái yêu cầu.
Yêu cầu thứ nhất là công tác phòng ngừa nghiệp vụ.
Cái yêu cầu thứ hai là công tác phòng ngừa xã hội.
Thì để thực hiện công tác phòng ngừa xã hội thì chúng tôi đã có cái văn bản yêu cầu chỉ đạo công an các xã thị trấn là tham mưu cho chủ tịch Ủy ban nhân dân xã thị trấn.
Để thực hiện nghiêm công tác tuần tra kiểm soát, tuyên truyền cho người dân phòng chống tội phạm.
Phòng nghiệp vụ thì chúng tôi tiến hành lập danh sách đối tượng có tiền án tiền sự, đối tượng có biểu hiện nghi vấn hoạt động phạm tội để tiến hành gọi hỏi răn đe.
Chúng tôi cũng mong rằng là lực lượng trước hết là phải tự bảo vệ tài sản của mình.
Nguyên nhân chính dẫn đến tội phạm trộm cắp hoạt động vẫn là do người dân còn chủ quan, sơ hở trong việc bảo quản tài sản.
Các đối tượng thường cho người theo dõi, thăm dò, nắm tình hình quy luật hoạt động, đi lại của nhân dân để xác định những sơ hở, thiếu sót.
Thời gian hoạt động của các đối tượng chủ yếu vào ban đêm khi mọi người ngủ say hoặc vào ban ngày khi nhà không có người trông coi.
Cùng với nỗ lực tuyên truyền, đấu tranh với loại tội phạm của lực lượng công an.
Thì tinh thần cảnh giác, tích cực tham gia các tổ liên gia tự quản về an ninh trật tự của nhân dân vẫn là yếu tố quan trọng hàng đầu.
Để ngăn ngừa tội phạm trộm cắp, góp phần giữ gìn an ninh trật tự ở địa phương.
Tiến hành kiểm tra một kho chứa hàng thực phẩm tại xã La Phù, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Lực lượng chức năng đã phát hiện thu giữ khoảng 4 tấn xúc xích và cánh gà không rõ xuất xứ.
Cụ thể vào chiều ngày 7 tháng 5, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hà Nội.
Phối hợp với đội quản lý thị trường số 24, Cục Quản lý thị trường Hà Nội.
Kiểm tra kho chứa hàng thực phẩm tại đường Đông Tiến, thôn Quyết Tiến, xã La Phủ.
Tại đây, lực lượng chức năng phát hiện thu giữ khoảng 4 tấn xúc xích và cánh gà không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Không qua kiểm định chất lượng và an toàn thực phẩm.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở không xuất trình được hóa đơn chứng từ số hàng trên.
Đồng thời khai nhận thu mua số hàng hóa này trôi nổi trên thị trường.
Về bán cho các đại lý ở xã La Phù và các tỉnh lân cận.
Thông qua các trang thương mại điện tử, trang mạng xã hội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đang điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra vào năm 2023 tại tỉnh Đắk Lắk để phục vụ điều tra.
Cơ quan công an đề nghị ra thông báo tìm bị hại và những người có liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đề nghị.
Những ai đã đưa tiền góp vốn cho bà Lê Thị Thái sinh năm 1984?
Nơi cư trú 88/6 Đặng Văn Ngữ, phường 10, quận Phú Nhuận, tp Hcm.
Liên hệ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắc để làm việc.
Địa chỉ số 26 Hai Bà Trưng, phường Thắng Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Số điện thoại liên hệ 0947 06 44 55.
Gặp điều tra viên Nguyễn Trần Khôi Nguyên.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La đã ra quyết định truy nã số 09 ngày 14 tháng 11 năm 2019.
Đối với đối tượng Giàng A Nhà, sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại bản Kim Bon, xã Kim Bon, huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La.
Về tội cưỡng đoạt tài sản.
Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Công an huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La đã ra quyết định truy nã số 03 ngày 10 tháng 12 năm 2021.
Đối với đối tượng Hoàng Thị Huế, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại tiểu khu 3, thị trấn Yên Châu, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Liên quan đến tội trộm cắp tài sản, Công an thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La đã ra quyết định truy nã số 02 ngày 17 tháng 10 năm 2000.
Đối với đối tượng Cà Văn Thân, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại bản Giảng Lắc, phường Quyết Thắng, thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La.
Và đối tượng Tráng Láo Lự sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại bản Nha Phên, xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Phải nhận quyết định truy nã số 06 ngày 29 tháng 6 năm 2015 của Công an huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La cũng về tội trộm cắp tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Khí thế hào hùng của chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ một lần nữa được người dân Việt Nam lan tỏa một cách đầy tự hào.
Gần đây, Bộ Y tế đã đề xuất cần phải cấm hoàn toàn thuốc lá điện tử, thuốc lá nung nóng cũng như là các loại thuốc lá thế hệ mới khác.
Vậy trong khi chờ quy định chính thức thì các ngành chức năng sẽ cần phải làm gì để ngăn chặn sự xâm nhập và tác hại của sản phẩm này?
Quý vị cùng theo dõi trong một ít phút nữa.
Còn bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu chương trình An ninh toàn cảnh ngày 8 tháng 5 với các điểm nóng an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đang tạm giữ hình sự đối tượng Bình, tức Hai Bình, không rõ họ tên, nhân thân lai lịch và địa chỉ, về hành vi giết người.
Và Phạm Lê Minh Trí, chú thành phố Long Xuyên về hành vi cướp tài sản.
Nạn nhân là Phạm Văn Nhật, sống lang thang.
Vụ án xảy ra vào khuya ngày 1 tháng 5 năm 2024 tại công viên 8 tháng 3 thuộc phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên.
Hai đối tượng khai nhận sau khi bàn nhau cướp tiền của Bình, Trí bỏ trốn, còn Nhật sau đó bị Bình dùng dao đâm tử vong.
Ngày 7 tháng 5, qua một ngày xét xử sơ thẩm vụ án hình sự, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt 6 bị cáo.
Gồm Nguyễn Thanh Nam, Trần Thanh Mộng, Trần Quốc Đại, Trần Văn Có, Lê Văn Khỏe, Lê Văn Toàn cùng chú thành phố Phú Quốc, tổng cộng 44 năm tù về tội giết người.
Được biết, chỉ vì mâu thuẫn, 6 bị cáo đã kéo nhau đến nhà ông Mai Văn Giàu, trú cùng địa phương hỗn chiến, hậu quả khiến 3 người bị thương tích.
Từ tháng 8 năm 2022 đến tháng 3 năm 2023, trong quá trình bán hàng và thu hồi công nợ.
Cho công ty cổ phần phân bón Mầm Xanh có địa chỉ tại tp Hcm, Nguyễn Việt Phong chú tỉnh Đồng Tháp.
Cựu nhân viên kinh doanh công ty cổ phần phân bón Mầm Xanh đã thu hồi công nợ của 14 đại lý phân bón với tổng số tiền hơn 1,4 tỷ đồng.
Sau đó chiếm đoạt tiêu xài cá nhân. Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang đã tuyên phạt bị cáo Phong 18 năm tù giam về tội tham ô tài sản và phải trả lại số tiền đã chiếm đoạt.
Công an quận Bình Tân, tp Hồ Chí Minh vừa triệt phá, khởi tố hai đối tượng tham gia đường dây vận chuyển pháo nổ, thu giữ hơn 600 kg pháo các loại.
Trước đó, Công an quận Bình Tân bắt quả tang hành vi vận chuyển hàng cấm của Nguyễn Thanh Liêm, chú huyện Hóc Môn.
Khám xét nơi ở và một số địa điểm liên quan, Công an quận Bình Tân đã thu giữ gần 630 kg pháo nổ và nhiều tài liệu khác.
Mở rộng điều tra, công an quận Bình Tân tạm giữ đối tượng Trần Văn Nhơn, chú tỉnh Vĩnh Long về hành vi vận chuyển pháo nổ.
Chiều 7 tháng 5, Sở Y tế tỉnh Đồng Nai cho biết đã có kết quả xét nghiệm mẫu thực phẩm trong vụ ngộ độc bánh mì ở thành phố Long Khánh, làm hơn 560 người phải nhập viện điều trị.
Theo đó, mẫu nguyên liệu thực phẩm lấy từ tiệm bánh mì bị nhiễm vi khuẩn Salmonella.
Ngoài ra, một số mẫu khác nhiễm khuẩn E. coli và một số vi khuẩn khác.
Liên quan đến vụ ngộ độc trên, Ủy ban nhân dân thành phố Long Khánh đã chuyển cơ quan điều tra xác minh làm rõ.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm qua mùng 7 tháng 5 tại thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên đã long trọng diễn ra lễ diễu binh diễu hành nhằm biểu dương lực lượng, khẳng định ý nghĩa, tầm vóc, giá trị lịch sử vĩ đại của chiến thắng Điện Biên Phủ.
Đây cũng là sự kiện chính thức và quan trọng nhất trong chuỗi các sự kiện hoạt động kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Vâng ạ, dù đã kết thúc được hơn một ngày, tuy nhiên hào khí từ buổi lễ thì vẫn còn đọng lại, đặc biệt là trên không gian mạng.
Tự hào, yêu thương, tuyệt đẹp là những từ khóa ngập tràn trên các nền tảng trong suốt 24 giờ qua.
Trong đó thì nhiều người đã khẳng định rằng buổi lễ kỷ niệm thành công không chỉ bởi khí thế hào hùng, âm vang chiến thắng mà còn đẹp và ghi dấu ấn từ các chi tiết, hành động rất nhỏ nhưng lại ấm áp nghĩa tình.
Lấy cảm hứng từ tượng đài chiến thắng Điện Biên Phủ đặt trong cụm di tích đồi D, gồm D1, D2, D3 ở trung tâm thành phố Điện Biên Phủ.
Tạo hình em bé Điện Biên trên vai các chú bộ đội, mặc dù chỉ xuất hiện khoảng 15 giây trong buổi lễ, nhưng đã gây ấn tượng mạnh với nhiều người.
Bức ảnh ghi lại khoảnh khắc này được cư dân mạng lan tỏa chóng mặt, gây bão mạng với hàng nghìn lượt like, share.
Một tài khoản có tên Thành Long chia sẻ. Hình ảnh em bé tượng đài dưới cơn mưa nặng hạt tại Điện Biên vẫn nở nụ cười, thật sự quá đẹp và ý nghĩa, tác phẩm khiến triệu người Việt Nam xúc động.
Dù trời mưa to, em bé Điện Biên vẫn nở nụ cười rạng rỡ giữa rừng cờ hoa và các chiến sĩ, một bức hình thắp lên tinh thần dân tộc bất khuất lớn lao.
Đây thực sự là hình ảnh khó quên với tất cả mọi người, chắc bé sau này lớn lên vẫn sẽ tự hào lắm.
Cơn mưa nặng hạt buổi sáng sớm chỉ nhân lên niềm tự hào trong một ngày tháng năm lịch sử và như khẳng định thêm chân lý, không khó khăn nào ngăn nổi bước chân ta. Tự hào Điện Biên Phủ, tự hào Việt Nam.
Nhìn hình ảnh này mình vui lắm khi tinh thần dân tộc được lan tỏa, khi chiến thắng Điện Biên năm nào vẫn còn đó sắt son.
Nhiều cư dân mạng chia sẻ dù không trực tiếp có mặt tại Điện Biên Phủ, nhưng người dân mọi miền đất nước vẫn cùng hòa chung cảm xúc theo từng bước đi hào hùng của đoàn diễu binh diễu hành.
Xúc động, tự hào là cảm xúc của tất cả mọi người.
Lễ kỷ niệm giúp mỗi chúng ta được sống lại những ký ức hào hùng.
Của cả dân tộc cách đây 70 năm, mỗi chúng ta cần trân quý giá trị của độc lập tự do.
Có được điều này, biết bao thế hệ cha ông đi trước đã đánh đổi bằng xương máu và cả tính mạng.
Với người đã từng tham gia kháng chiến, chúng tôi như được sống lại ký ức thời trai trẻ, với ngọn lửa của tinh thần đấu tranh cách mạng cháy bỏng trong trái tim.
Một cảm giác lâng lâng tự hào, luôn có một niềm tự hào dân tộc trong trái tim mỗi người Việt.
Dù bạn là ai, làm nghề gì.
Mình không ở Điện Biên, nhưng mình tin là dù bạn ở đâu thì tinh thần Điện Biên vẫn sống trong bạn hôm nay và nhiều ngày sau nữa.
Vì Tổ quốc là mãi mãi, lòng tự hào dân tộc là lẽ sống của chúng ta.
Thật sự rất xúc động. Tôi yêu Việt Nam, quê hương tôi, một đất nước luôn kiên cường trong mọi gian khó.
Tự hào, yêu thương, tuyệt đẹp là những từ khóa ngập.
Tràn trên các nền tảng mạng xã hội. Buổi lễ kỷ niệm thành công không chỉ bởi khí thế hào hùng, âm vang chiến thắng.
Mà còn đẹp và ghi dấu ấn từ các chi tiết, hành động rất nhỏ nhưng lại ấm áp nghĩa tình.
Khoảnh khắc sĩ quan cảnh sát cơ động ân cần tặng chiếc còi chỉ huy cho bé gái đứng dưới nắng.
Chào đoàn diễu binh, hay hình ảnh các chiến sĩ công an cùng nhiều người dân nán lại dọn dẹp trên lễ đài.
Đều là những hình ảnh đã chạm đến trái tim nhiều người.
Một khoảnh khắc xúc động, một hành động đẹp của chiến sĩ cảnh sát cơ động.
Trao yêu thương sẽ được nhận lại yêu thương. Chúc chiến sĩ mạnh khỏe để cống hiến nhiều điều tốt đẹp cho xã hội và đất nước.
Chúc các đồng chí nhiều niềm vui và hạnh phúc trong cuộc sống.
Triệu like cho các chiến sĩ công an.
Tuyệt vời, tôi yêu đất nước và con người Việt Nam, yêu màu áo xanh của lực lượng vũ trang bảo vệ Tổ quốc.
Chỗ dựa vững chắc cho mỗi người dân.
Lễ diễu binh diễu hành chào mừng kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ kết thúc trong niềm hân hoan, tự hào dân tộc.
Buổi lễ kết thúc, hàng ngàn người dân đổ ra hai bên đường chia tay các chiến sĩ trong đoàn diễu binh diễu hành.
Những cái ôm thật chặt, những cái nắm tay bịn rịn, những nụ cười rạng rỡ và cả những giọt nước mắt nghẹn ngào, lưu luyến.
Điện Biên Phủ, Việt Nam, Tổ quốc, có những điều không thể nói hết bằng lời.
Nhưng lại kết nối triệu.
Triệu trái tim Việt Nam, hôm qua, hôm nay và mãi mãi mai sau. Thưa quý vị, những tuyến cao tốc ngày càng được nối dài từ Bắc vào Nam đã tạo thuận lợi cho hoạt động đi lại, giao thương.
Của người dân. Tuy nhiên những hình ảnh mà sau lưng chúng tôi đây thì chắc hẳn là không hề hiếm gặp dọc những con đường này.
Tuy nhiên ngày hôm nay thì chúng ta sẽ không bàn về những câu chuyện về đường khẩn cấp.
Mà từ những cái thực tế đang diễn ra trên làn rừng khẩn cấp này để nói về bất cập trong việc đầu tư các hạng mục.
Tưởng không cần nhưng lại tần cần không tưởng.
Đó chính là các trạm dừng nghỉ.
Vâng, trạm dừng nghỉ bên cạnh là địa điểm để người dân giải quyết một số nhu cầu cá nhân thì còn có một vai trò rất lớn khác.
Tại đây, lái xe có thể nghỉ ngơi, giảm bớt được mệt mỏi sau những chặng đường dài.
Từ đó có thể giảm các nguy cơ mất an toàn khi lái xe, cũng như là tuân thủ quy định không được lái xe liên tục quá 4 tiếng đồng hồ.
Vâng, tuy nhiên vì nhiều lý do nên hiện nay có những tuyến cao tốc dài hàng trăm km nhưng trạm dừng nghỉ chỉ đếm trên đầu ngón tay.
Gây khó khăn nhất định cho người dân cũng như công tác đảm bảo an toàn giao thông.
Vừa ra khỏi cao tốc.
Anh Nguyễn Văn Sĩ.
Đã nhanh chóng phun nước làm mát bánh xe.
Bơm căn chỉnh lốp sau quãng đường dài liên tục gần 100 km dưới thời tiết nắng nóng. Dầu xăng người ta thiếu thì lên cao tốc người ta cũng có trạm dừng chân để người ta tiếp nhiên liệu. Đôi lúc người ta gặp sự cố lốp xe hay này kia thì người ta cũng có trạm dừng chân, người ta nghỉ ngơi, ngủ nghỉ.
Đây là hình ảnh không khó để bắt gặp trên các tuyến cao tốc.
Dừng nghỉ ngay trên đường.
Tai nạn có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Đa số các lái xe đều cho rằng các tuyến cao tốc phải có trạm dừng nghỉ.
Nếu không sẽ gây rất nhiều bất tiện.
Đi nhiều mà không có chỗ nghỉ thì mệt.
Ngoài ra còn giải quyết những nhu cầu khác.
Nhu cầu vệ sinh, nhu cầu ăn uống là rửa tay rửa chân.
Nhà xe chúng tôi sẽ phải dừng ở trạm nghỉ hoặc những nơi đúng quy định để nghỉ ngơi.
Khi hết mệt mỏi thì chúng tôi sẽ bắt đầu lưu thông tiếp.
Ví dụ như chẳng hạn như.
Có xảy ra tai nạn hoặc là va chạm giao thông nhỏ thì nó lại đơn giản.
Nhưng nếu mà xảy ra những tai nạn lớn thì ảnh hưởng đến cả tính mạng con người.
Không chỉ là nhu cầu sử dụng của người dân, là dịch vụ kinh doanh có lãi.
Mà những trạm dừng nghỉ có đóng vai trò rất quan trọng.
Trong việc nâng cao tình hình trật tự an toàn giao thông trên các tuyến cao tốc.
Ngoài cái việc mà góp phần tăng cái chất lượng sử dụng của cái việc vận tải.
Thì ngoài ra nó còn giúp cho cái tăng cường về vấn đề an toàn giao thông.
Thì lúc đấy là bắt buộc sẽ phải thực hiện.
Chứ không thể làm một cách nửa vời mà nó thiếu đồng bộ giữa mạng lưới đường.
Và các cái công trình phục vụ dịch vụ liên quan đến đường cao tốc.
Theo tiêu chuẩn quốc gia về thiết kế đường cao tốc ban hành năm 2010.
Thì đường cao tốc bắt buộc phải có trạm dừng nghỉ.
Nhưng do trạm dừng nghỉ là hạng mục phải huy động nguồn xã hội hóa.
Nên nhiều năm qua, hạng mục này trở nên khó triển khai do kém thu hút nguồn lực xã hội.
Nghĩ rằng rất cần những cái cơ chế cởi mở hơn, thoáng hơn để sao cho các đơn vị quản lý đường bộ cao tốc.
Có thể nhanh chóng đưa các cái vị trí mà dự kiến làm trạm dừng nghỉ để đấu thầu.
Để cho các doanh nghiệp tư nhân có thể tham gia thật nhanh chóng.
Tạo điều kiện cho người dân có thể đi lại trên các tuyến đường cao tốc một cách an tâm và an toàn hơn.
Mà những cái trạm dừng nghỉ ấy nó không chỉ phục vụ thuần túy cho cái việc là.
Nhu cầu của con người tham gia giao thông.
Lái xe, con người, hay rồi cái cung cấp những điều kiện cần thiết cho phương tiện.
Mà cái chính cái trạm nghỉ nó phải nâng cái tầm lên để trên thế giới người ta đều rất coi trọng cái đó.
Như cái trạm nghỉ nó như là một cái điểm để nó phục vụ những người tham gia giao thông trên cái tuyến ấy.
Nhưng các địa phương nó coi cái trạm dừng nghỉ cũng là nơi để tạo thêm.
Có thể nói là tạo thêm công ăn việc làm, quảng bá cái hàng hóa các địa phương.
Quảng bá những cái tiềm năng của du lịch các địa phương, phát triển kinh tế các địa phương đó.
Thế cho nên cái trạm dừng nghỉ đó thì dứt khoát phải làm.
Khởi công các tuyến cao tốc cần đồng bộ với việc đầu tư xây dựng các hạng mục phụ trợ.
Trong đó có trạm dừng nghỉ.
Đảm bảo khi thông xe các tuyến cao tốc, việc vận hành trạm dừng nghỉ cũng phải sẵn sàng.
Đảm bảo sức khỏe cho người lái, giúp tài xế nghiêm túc thực hiện quy định lái xe không quá thời gian cho phép.
Chỉ khi đó mới không còn cái cảnh cao tốc đã chạy mà trạm dừng nghỉ mới ở tình trạng khởi động như hiện nay. Trở lại với nội dung đã đề cập ở phần.